Từ nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an triển khai các giải pháp ứng dụng hỗ trợ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Áp thấp nhiệt đới gây ra mưa lớn cho các tỉnh miền Trung, lực lượng công an cơ sở giúp nhân dân trú tránh an toàn.
Trong phần tin quốc tế, FBI công bố tài liệu giải mật vụ.
Tấn công khủng bố ngày 11 tháng 9.
Bản tin xin được mở đầu bằng phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Chiều ngày 8 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Công an và Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội tổ chức cuộc họp.
Để thông báo về chương trình xây dựng luật và pháp lệnh năm 2022.
Dự kiến chương trình xây dựng pháp luật, pháp lệnh toàn khóa.
Do Bộ Công an đề nghị và tổ chức lễ ký quy chế phối hợp công tác giữa hai cơ quan.
Chân thành cảm ơn đồng chí Thượng tướng Trần Quang Phương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến dự lễ ký kết.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Mối quan hệ chặt chẽ giữa Bộ Công an và Ủy ban Quốc phòng và An ninh trong các nhiệm kỳ của Quốc hội.
Trong thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục coi nhiệm vụ hoàn thiện thể chế.
hành lang pháp lý, chính sách pháp luật là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự và các mặt công tác công an.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng thông qua quy chế mới này.
Quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan sẽ tiếp tục được củng cố, tăng cường và hiệu quả hơn.
Làm việc với cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương sáng ngày 8 tháng 9.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương đang tập trung chỉ đạo xây dựng đề án.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Hơn ai hết, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phải là cơ quan tham mưu chiến lược.
Cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ về công tác kiểm tra giám sát.
Kỷ luật của Đảng trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức quán triệt.
Học tập, thực hiện nghiêm túc nghị quyết chỉ thị của Đảng về công tác kiểm tra giám sát.
Nhất là nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thực hiện nghiêm túc quy chế làm việc của Ủy ban kiểm tra, cơ quan Ủy ban kiểm tra.
Tập trung kiểm tra thực hiện hiệu quả nghị quyết, chương trình của Đảng ủy Công an Trung ương.
về công tác kiểm tra giám sát nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Bên cạnh đó, tập trung xây dựng Đảng bộ, cơ quan ủy ban kiểm tra trong sạch vững mạnh.
Đồng thời có cơ chế khuyến khích, bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám đổi mới, sáng tạo.
Trong tham mưu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Phát biểu kết luận phiên họp lần thứ 3 tổ biên tập xây dựng dự thảo đề án và quy chế phối hợp.
Giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh ủy, thành ủy, Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trân trọng cảm ơn ý kiến xác đáng của các đại biểu.
Trên cả phương diện lý luận, thực tiễn và khoa học.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao sự nỗ lực, tinh thần trách nhiệm của tổ biên tập.
Giao tổ biên tập giúp việc soạn thảo có trách nhiệm tiếp thu, điều chỉnh và hoàn thiện văn bản kịp thời.
Thứ trưởng đề nghị các đồng chí trong tổ biên tập tiếp tục hoàn thiện hai dự thảo.
Báo cáo đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương cho ý kiến.
Trước khi báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương vào phiên họp quý 3 năm 2021.
Ngày 6 tháng 9, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và thông tin thêm.
Về công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân tại phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng.
Để thẩm tra các báo cáo công tác năm 2021 của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trước ý kiến của các đại biểu về vấn đề thời gian qua đã phát.
Sinh một số tội phạm tham nhũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 với một số hành vi phổ biến.
Như mua bán, đấu thầu trang thiết bị phòng bệnh, lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để trục lợi.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2021.
Đồng chí Thứ trưởng cho biết sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Đồng thời sẽ giải trình đầy đủ, hoàn thiện báo cáo trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp sắp tới.
Chiều cùng ngày, Thường trực Ủy ban Pháp luật của Quốc hội tổ chức họp phiên mở rộng thẩm tra sơ bộ báo cáo của Chính phủ.
Về công tác khiếu nại tố cáo năm 2021, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự.
Và đã thông tin về một số biện pháp trong quá trình tiếp nhận, xử lý khiếu nại tố cáo.
Trong đó, việc nghiên cứu cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để tích hợp các dữ liệu chuyên ngành sẽ giải quyết được sự trùng lặp.
Khi mỗi chủ thể gửi rất nhiều đơn cùng một nội dung.
Gửi nhiều nơi cùng lúc. Việc tích hợp vào sẽ giúp xác thực, làm rõ hơn về việc có cần phải nhận hay trả lời đơn hay không.
Phân tích các nhóm nội dung đơn.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ có trách nhiệm phối hợp với Thanh tra Chính phủ thực hiện tốt hơn các phần việc được phân công.
Ngày 9 tháng 9, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Đã đi kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh ở cửa ngõ một số.
Đồng thời trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một cá nhân và bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới, các tập thể cá nhân được khen thưởng tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Tích cực tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp, chung sức đồng lòng.
Thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Sau khi Công an tp Hcm triển khai việc quét mã QR thay cho việc kiểm tra giấy đi đường với người dân.
Ngày 6 tháng 9, đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an đã trực tiếp đi kiểm tra, thị sát.
Việc giám sát người ra đường bằng mã QR tại các chốt kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Sau khi nghe cán bộ trực chốt báo cáo về việc bố trí quân số để luân phiên làm việc 24 trên 24 giờ.
Và tình hình lưu thông qua chốt, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cán bộ trực chốt phải kiểm tra chặt chẽ.
Ngoài kiểm tra mã QR, cán bộ trực chốt phải hướng dẫn người dân giữ khoảng cách để đảm bảo an toàn.
Nhất là khai báo hành trình trên hệ thống trước khi ra đường. Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID.
Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có 11.116 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Tính từ 17 h ngày 11 tháng 9 đến 17 h ngày 12 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 11.478 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 11.469 ca trong nước.
Riêng tại tp hcm là 6.158 ca và Bình Dương là 3.188 ca.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 458 ca, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 529 ca, Bình Dương giảm 783 ca, Đồng Nai tăng 14 ca, Long An giảm 52 ca, Kiên Giang giảm 48 ca.
Có 12 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương và Hà Nam.
Có 6 tỉnh thành phố không có ca.
Lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua gồm Thái Bình, Phú Thọ, Con Tum, Quảng Ninh, Lào Cai và Ninh Bình.
Hôm nay, hai chuyến bay đầu tiên thí điểm đón khách quốc tế về chỉ phải cách ly tập trung 7 ngày sau khi nhập cảnh đã hạ cánh xuống sân bay Vân Đồn, Quảng Ninh.
Hai chuyến bay có gần 350 hành khách là công dân Việt Nam từ Hoa Kỳ trở về nước.
Tính từ 18 h ngày 11 tháng 9 đến 18 h ngày 12 tháng 9, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 20 bệnh nhân mắc COVID-19, trong đó 4 ca tại cộng đồng.
Đây là số mắc được ghi nhận trong ngày thấp nhất trong tuần qua.
Trung bình trong một tuần qua thì trên địa bàn thành phố ghi nhận từ 35 đến 50 ca một ngày.
Với tinh thần vaccine tốt nhất là loại vaccine được tiêm sớm nhất, Hà Nội đang đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine cho người dân với kỷ lục tiêm hơn 410.000 mũi trong ngày 11 tháng 9.
Theo Sở Y tế Hà Nội, những ngày qua, thành phố đã nỗ lực đẩy mạnh việc tiêm vaccine tại tất cả các quận huyện với sự hỗ trợ của nhiều tỉnh bạn và các đơn vị y tế của Trung ương trên địa bàn.
Tốc độ tiêm vaccine được nâng dần theo từng ngày với 268.000 mũi vào ngày 7 tháng 9, 360.000 mũi trong ngày 10 tháng 9 và lên tới hơn 410.000 mũi vào ngày 11 tháng 9, kỷ lục mới về tốc độ tiêm vaccine tại Hà Nội.
Trong đó nổi bật nhất là quận Hoàn Kiếm, nơi đã đạt tỷ lệ 92,86% số người trên 18 tuổi được tiêm vaccine vào ngày 11 tháng 9.
Nhiều quận huyện khác của Hà Nội cũng phát huy hết công suất các dây chuyền tiêm vaccine với nhiều điểm tiêm, trạm y tế lưu động được thiết lập.
Sở Y tế Hà Nội cho hay, ban đầu thành phố lập kế hoạch 1.200 dây chuyền tiêm với công suất tiêm là 200.000 mũi một ngày.
Để tăng tốc, với sự hỗ trợ của đội ngũ nhân viên y tế đến từ 11 tỉnh thành, cũng như huy động tối đa các lực lượng cả công lập và tư nhân trên địa bàn.
Từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 9, Hà Nội đã mở thêm 300 dây chuyển tiêm, nâng lên 1.500 dây chuyển tiêm.
Đặc biệt, thành phố yêu cầu triển khai 3 ca tiêm một ngày, tức là tiêm cả buổi tối và chủ trương không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm.
Giảm tối đa mọi thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi để mọi người dân được tiêm chủng nhanh nhất và an toàn nhất.
Để không phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội, giảm áp lực an sinh và những gánh nặng cho doanh nghiệp.
Thành phố Hà Nội đã quyết định mức độ giãn cách thành 3 vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Ngay lập tức các quận huyện tại Hà Nội đã triển khai các phương án phân khu một cách linh hoạt.
Sát với đặc điểm địa lý của khu dân cư và tình hình sản xuất trên địa bàn.
Nhanh chóng khoanh vùng và áp dụng các quy định linh hoạt để tái khởi động sản xuất.
Dù quận Long Biên đã được xác định là vùng 2, song toàn bộ khu công nghiệp Sài Đồng B.
Tập trung khoảng 12 công nhân này vẫn áp dụng các quy định kiểm soát dịch như chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
An toàn được đặt lên hàng đầu để bảo vệ thành quả chống dịch.
Hiện quận Long Biên đã chia địa bàn thành 3 nhóm khu vực.
Nguy cơ cao, nguy cơ và trạng thái bình thường mới.
Trong đó, các khu công nghiệp tập trung đông công nhân luôn được đặt ở mức độ nguy cơ cao.
Tại khu vực này, lượng xe chở hàng hóa đến và đi rất lớn.
Nên một chốt kiểm soát được bố trí liên tục tại đây nhằm ra soát người ra vào.
Truy vết và dập dịch nhanh nhất có thể. Tổ chức trực chốt ở đây là 24/7 và công tác kiểm tra giám soát thì như chúng tôi đang thực hiện theo chỉ thị 16. Đối tượng nguy cơ cao thì theo.
Đúng quy định là cứ test 72 giờ, đơn vị có nguy cơ thấp hơn thì yêu cầu là một tuần một lần.
Năm quận huyện thuộc vùng 2 bao gồm Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn và Mê Linh.
Đều được xem là hành lang phát triển quan trọng của Hà Nội.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội nhằm nhanh chóng tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh.
Và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ phía trong.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an toàn vùng xanh cũng vô cùng chặt chẽ.
Cái việc mà cấp cái giấy đi đường cho người lao động là phải quản lý chặt chẽ.
Thì chúng ta sẽ quản lý được một cung đường hai điểm đến.
Thế còn lại đối với các doanh nghiệp mà về sản xuất kinh doanh.
Thì chúng tôi cũng sẽ giao cho Ủy ban nhân dân các phường để cấp theo đúng tinh thần.
Để cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp này mở sản xuất kinh doanh.
Thực tế, việc phân vùng cần đi đôi với những hướng dẫn cụ thể về cơ chế.
Cách thức vận hành liên vùng sẽ giúp Hà Nội nhanh chóng đạt mục tiêu.
Khóa nhanh, xóa gọn vùng đỏ, mở rộng bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Cũng như duy trì được việc trong xanh có đỏ.
Đang cho thấy sự linh hoạt của nhiều địa phương.
Vừa đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch, vừa tái khởi động hoạt động phát triển kinh tế.
Thưa quý vị, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã được Bộ Công an chính thức đưa vào vận hành kể từ ngày 1 tháng 7.
Đến nay, hệ thống đang quản lý tập trung thống nhất thông tin của gần 100 triệu công dân.
Và từ nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã xây dựng và đưa vào thực tế triển khai hiệu quả.
Các giải pháp ứng dụng hỗ trợ trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch là phân hệ thứ nhất.
Được Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đưa vào khai thác từ ngày 11 tháng 8.
Thông qua việc khai báo di chuyển nội địa đi qua các trạm chốt kiểm soát.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn hoặc qua app VNeID.
Mã QR được cấp qua hệ thống này cho phép người dân được sử dụng kê khai.
Trước khi lưu thông và có giá trị trong 72 tiếng qua tất cả các trạm chốt trên toàn quốc.
Với thời gian xác thực chưa đến một phút.
Hiện đây là ứng dụng duy nhất thông tin công dân khai báo được xác thực.
Đối sánh với dữ liệu lưu trữ trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thông tin gửi về trung tâm dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ được thực hiện các cái biện pháp để mà kiểm soát, chỉ đạo các cái cơ sở.
Để xác minh cũng như là kiểm tra thông tin đã đăng nhập với con người trên hệ thống.
Mục tiêu đặt ra là chúng ta truy vết được đầy đủ đối với cả một con người.
Nghi nhiễm covid F0 F1 F2.
Còn trong nội đô, hiện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cũng đã đưa triển khai phần mềm quản lý công.
Dân nghi nhiễm covid mười chín f và nguy cơ nhiễm covid mười chín f1 f2.
Đây là phần mềm dựa trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mà không phát sinh chi phí đào tạo, chuyển giao, vận hành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ việc cập nhật danh sách F0, F1, F2 vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Tại trạm chốt kiểm soát, khi tiến hành kiểm tra quét mã qr.
Đã phát hiện trên 60 trường hợp F qua phần mềm này.
Cũng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Công an tp Hcm.
Đã đối chiếu dữ liệu trong việc cấp mã QR, giấy đi đường cho trên 38 trường hợp.
So với danh sách thành phố chuyển sang, số liệu này đã giảm tới 1/3.
Điều này lý giải việc người dân ra đường tại thành phố Hồ Chí Minh giảm nhiều trong những ngày qua.
Trong quá trình làm thì cũng có phát hiện một số trường hợp gì khai báo thiếu trung thực.
Ví dụ điểm đến, điểm đi.
Bên cạnh đó thì cũng phát hiện ra được hai trường hợp có liên quan đến F.
Và trên tinh thần đấy thì tổ công tác cũng có.
Bàn giao lại cho cơ quan chức năng y tế.
Được thiết kế trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ covid mười chín.
Hiện cũng đang được triển khai tại 63 trong tổng số 63 tỉnh, thành phố.
Trong đó toàn bộ dữ liệu thường trú, tạm trú và lưu trú của công dân.
Được cập nhật, trao đổi, xác minh hai chiều trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Từ nay, người lao động tạm trú không phải về nơi thường trú để xin xác nhận hỗ trợ.
Thông tin đối tượng cũng như số lần nhận hỗ trợ được đối sánh trên hệ thống.
Nên một công dân không thể nhận hai lần.
Thống kê từ hệ thống cho thấy đã có gần 500.000 trường hợp.
Đã được nhận trợ cấp theo nghị quyết 68 tại nơi cư trú. Trường hợp mà ở ngoài tỉnh thì và các trường hợp mà để trong cái đang thực hiện giãn cách không lấy được cái giấy xác nhận thì chúng tôi sẽ chuyển xuống tới các đồng chí công an phường, thì cảnh sát khu vực sẽ thực hiện cho cái công tác để hoàn tất các cái hồ sơ. Công an phường thực hiện yêu cầu tất cả lực lượng cảnh sát khu vực rà soát toàn bộ những người trong cái diện được hưởng theo cái nghị quyết 68.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xác định là một trong sáu dữ liệu tài nguyên lớn của quốc gia.
Khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu lớn này sẽ giảm được chi phí đầu tư mới, không trùng lắp và hiệu quả. Hiện các phương án triển khai kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân.

Độ kinh đông, ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới hầu như ít dịch chuyển.
Sau đó di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Ở vùng biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Lý Sơn, Cù Lao Chàm.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Tối nay, vùng ven biển khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Có gió mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 8.
Trong đêm nay, ở khu vực từ Đà Nẵng đến phía Bắc Quảng Ngãi có mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm.
Có nơi trên 150 mm.
Từ nay đến ngày 13, 14 tháng 9, khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thanh Hóa có mưa to đến rất to.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu.
Chiều nay tại khu vực miền Trung tiếp tục có mưa to.
Một số nơi mưa rất to, mực nước trên một số sông đang lên gây ngập cục bộ.
Sạt lở xảy ra ở khu vực miền núi.
Hàng trăm hộ dân đã phải sơ tán tranh trú đến nơi an toàn.
Đặc biệt tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đến 17 giờ chiều nay.
Lực lượng chức năng huyện Nam Đông đã liên lạc được với 22.
Trong số 34 người dân trên địa phương của địa phương đang mắc kẹt trong rừng.
Hai người còn chưa liên lạc được, trong đó có 9 người ở xã Thượng Long.
Hai người ở xã Thượng Quảng và một người ở xã Thượng Lộ.
Theo chính quyền địa phương thì những người này đã vào rừng làm rẫy lấy mật ong từ những ngày trước.
Mưa lớn trong 2 ngày qua khiến mực nước trên sông Bồ dâng cao.
Gây sạt lở đoạn qua xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngập cục bộ tại một số khu vực tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và nhân viên y tế đi lấy mẫu xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu chủ công trình thủy điện A Lưới và đập Alin B1.
Xả nước điều tiết để đảm bảo an toàn hồ đập.
Chỉ đạo các địa phương có phương án để di rời các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Tại Quảng Nam, mưa lớn gây sạt lở một số đường ở các huyện miền núi.
khiến giao thông bị chia cắt.
Nhiều xã vùng cao của huyện Phước Sơn hiện vẫn bị cô lập.
Nhiều nhà dân có nguy cơ bị sạt lở.
Hiện các huyện đã khẩn trương thực hiện cắm cảnh báo các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đặc biệt tại xã miền núi Phước Kim, huyện Phước Sơn.
Có mưa lớn trong nhiều ngày qua khiến nước lũ đổ về từ đầu nguồn.
Làm trôi ngầm tràn, gây cô lập hoàn toàn 76 hộ dân.
Với hơn 250 nhân khẩu là đồng bào Giẻ Triêng.
Tại Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to, lượng mưa phổ biến khoảng 50 150 mm.
Lũ trên các sông đang lên ở mức dưới mức báo động 2.
Gây ngập cục bộ tại một số vùng trũng.
Mưa lớn đã làm các tuyến giao thông tại các huyện Bình Sơn.
Ba Tơ, Trà Bồng, Lý Sơn bị hư hỏng sạt lở.
Các huyện Trà Bồng, Ba Tơ, Bình Sơn đã tổ chức di rời.
Sơ tán 224 hộ với gần 800 khẩu nằm trong vùng nguy cơ ngập sâu.
Sạt lở đến nơi an toàn.
Hoàn lưu bão số 5 gây mưa to, gió mạnh cấp 8, cấp
9, giật cấp 11 đã làm hàng chục ngôi nhà.
Vùng sung yếu tại huyện đảo Lý Sơn bị tốc mái.
Mấy chục hectare trồng ngô, dưa tại huyện Bình Sơn bị thiệt hại nặng.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Hệ thống lưới điện 110 kV và lưới trung áp khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Bị sự cố làm gián đoạn cung cấp điện khách hàng.
Làm mất điện gần 4.400 trạm biến áp.
Đến trưa ngày 12 tháng 9, Tổng công ty Điện lực miền Trung.
Đã khôi phục hơn 3.460 trạm biến áp.
Còn lại hơn 900 trạm biến áp cấp điện cho khách hàng.
Ở 43 xã phường của 6 tỉnh thành phố vẫn đang mất điện.
Riêng tại Quảng Ngãi, hơn 800 trạm biến áp bị sự cố do nước ngập hoặc cây ngã đổ.
Bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới đã gây mưa lớn trong nhiều giờ liền.
Tại thành phố Đà Nẵng và ngay tại trung tâm thành phố.
Thì những khu vực trũng thấp cũng đã bị ngập sâu trong nước.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại khu dân cư Khe Cạn.
Thuộc phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Mưa lớn liên tục từ tối qua đến hết ngày hôm nay.
Đã khiến cho khu vực này bị ngập sâu trong nước.
Như địa điểm mà tôi đang đứng đây thì nước đã ngập ngang bụng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 tại thành phố Đà Nẵng.
Có mưa to liên tục trong nhiều giờ đã khiến cho nhiều khu vực trũng thấp.
Bị ngập sâu trong nước, có thời điểm nước dâng cao hơn 1 mét.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương hỗ trợ người dân.
Kê đồ đạc lên cao, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Nó lây nhanh quá, đó cho nên là không trở tay kịp.
Nhưng còn bình thường á, như mấy năm á thì nước lên từ từ từ từ từ chuẩn bị kịp.
Nước lên ào nhanh quá, có nhiều chỗ lên sâu 1,5 mét, hơn mét rưỡi.
Dự báo mưa lớn vẫn sẽ còn kéo dài.
Chính quyền địa phương đã bố trí địa điểm sơ tán.
Và đang vận động người dân ở các khu vực ngập nước mau chóng di dời.
Mưa lớn thì bắt đầu từ tối hôm qua đến hôm nay vẫn còn.
Mưa lớn thì dẫn đến tình trạng các hộ dân ở dưới khu vực khe cạn ngập sâu.
Lực lượng công an cũng đã có mặt kịp thời vận động bà con di dời.
Và đồng thời kê tài sản lên để tránh thiệt hại về tài sản.
Về địa phương thì đã chuẩn bị khu sơ tán người dân là trường trung học Đỗ Đăng Tuyển.
đã sơ tán được hai mươi năm hộ khoảng gần một trăm linh nhân khảo

Trên khu sơ tán ở trên trường Đỗ Đăng Tuyển.
Vì tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Nên việc sơ tán cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng y tế cũng đã có mặt để lấy mẫu xét nghiệm nhanh Sars CoV-2.
Cho toàn bộ người dân ở địa điểm sơ tán, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong khi đó, tại các xã miền núi của huyện Hòa Vang.
Trước nguy cơ xảy ra sạt lở, ngập lụt bởi nước sông dâng cao.
Lực lượng công an xã cùng chính quyền địa phương đã chủ động triển khai phương án di rời dân.
Đến nơi tránh trú an toàn.
Tôi đang có mặt tại xã miền núi Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Mưa lớn từ đêm qua đến ngày hôm nay đã khiến cho việc di chuyển của người dân.
Cũng gặp không ít khó khăn như thế này.
Để chủ động ứng phó với tình hình mưa bão đang diễn biến phức tạp.
Thì chính quyền địa phương đã triển khai di dời 60 hộ với hơn 200 nhân khẩu.
Đến nơi tránh trú an toàn.
Triển khai phương án di dân trong điều kiện phòng chống dịch.
Tại điểm sơ tán, chính quyền địa phương đã tổ chức test nhanh Covid 19.
Cho toàn bộ người dân trước khi ổn định chỗ ở.
Các dụng cụ sinh hoạt như chăn màn, gối và nhu yếu phẩm.
Phục vụ nhân dân đều được chuẩn bị sẵn sàng.
Là xã miền núi nằm trong diện nguy cơ cao ảnh hưởng bởi sạt lở và ngập lụt.
Đường xá lầy lội nên việc triển khai cũng gặp không ít khó khăn.
Trong quá trình di chuyển đến các thôn.
Thì cũng có những cái trở ngại nhất định. Bên cạnh đó thì có một số thôn đã tiến hành là mưa lớn.
Ngập cục bộ nên là chúng tôi phải tổ chức các phương án.
Sử dụng phương tiện đường thủy để đưa các lực lượng y tế.
Và các lực lượng xuống để mà tổ chức đảm bảo công tác phòng chống dịch cho bà con.
Đối với các hộ gia đình chính sách, người già neo đơn, lực lượng công an xã.
Dân quân, ba nhân dân thôn triển khai phương tiện đến tận nhà hỗ trợ.
Di chuyển người dân đến nơi tránh.
Trú an toàn, nhanh chóng.
Họ tới nhiều lần lắm, họ đến mà nếu mà mình chưa đi thì họ cũng vẫn tới, họ hối thúc đi.
Còn nói chung ở nhà đây thì đi liền, chậm nhất là khoảng 4 đến 5 giờ thôi.
Lực lượng công an xã cũng như dân quân đã cùng với các ban ngành đoàn thể khác.
Cùng với các thôn đã phối hợp và tuyên truyền vận động bà con.
Là đưa những cái hộ mà ở sát núi cũng như ở dưới ven sông là gặp những cái nguy hiểm như vậy.
Thì đến những cái nơi như trường học cũng như.
Các hộ có gia đình có cái nhà kiên cố.
Trước đó, lực lượng công an xã cùng chính quyền địa phương đã vượt hàng chục km đường rừng.
Kịp thời đưa 97 công nhân là người đồng bào dân tộc thiểu số các tỉnh thành khác.
Bị mắc kẹt trong rừng ra ngoài.
Đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng đã sơ tán 693 hộ,
Nhân khẩu ở địa bàn sung yếu đến nơi an toàn.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.